Theo kết quả điều tra khảo sát lấy mẫu và phân tích nguồn nước tại 292 làng nghề trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ năm 2017 đến năm 2020, có 139 làng nghề ô nhiễm nghiêm trọng.
Tỷ lệ nước thải làng nghề được thu gom xử lý chỉ chiếm ở mức là 5.
Nhiều kênh thông tin của báo chí, đặc biệt là loạt chương trình Việc cần làm phát sóng trên truyền hình nhân dân.
Đã ghi nhận sự vào cuộc của các cấp ủy chính quyền và những nhà khoa học.
Nhằm tìm ra những giải pháp và từng bước tháo gỡ thực trạng này.
Một trong những bước đi cụ thể đó là hội thảo liên kết 4 nhà xử lý nước thải sinh hoạt.
Chất thải chăn nuôi, chất thải làng nghề, rác thải sinh hoạt khu vực nông thôn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Do Thành ủy Hà Nội tổ chức diễn ra vào sáng nay, ngày 29 tháng 9.
hội thảo liên kết bốn nhà xử lý nước thải sinh hoạt chất thải chăn nuôi chất thải làng nghề rắc thải sinh hoạt khu vực nông thôn trên địa bàn thành phố hà nội
do thành ủy hà nội tổ chức diễn ra vào sáng nay ngày hai mươi chín tháng chín
hội thảo liên kết bốn nhà xử lý nước thải sinh hoạt chất thải sinh hoạt khu vực nông thôn trên địa bàn thành phố hà nội
do thành ủy hà nội tổ chức diễn ra vào sáng nay ngày hai mươi chín tháng chín
hội thảo liên kết bốn nhà xử lý nước thải sinh hoạt chất thải sinh hoạt khu vực nông thôn trên địa bàn thành phố hà nội